Trong trận lũ kép trong tháng 10 năm 2016, tỉnh Quảng Bình chịu thiệt hại nặng nề với 32 người chết.
Hơn 92.000 ngôi nhà bị ngập sâu, nhiều tài sản bị lũ cuốn trôi.
Trong cơn hoạn nạn đó vẫn có những ngôi nhà vượt lũ vững chãi, an toàn cho các hộ nghèo yên tâm sinh sống.
Đó là những căn nhà được xây dựng theo quyết định 48 của Chính phủ về chính sách hỗ trợ hộ nghèo.
Về nhà ở phòng tránh bão lụt, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là hộ gia đình của bà Nguyễn Thị Tuyến, xã Tân Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Chồng bà Tuyến mất sớm, bà một mình nuôi ba con, cuộc sống hết sức khó khăn.
Nhờ có sự hỗ trợ của nhà nước và Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Quảng Ninh mà mẹ con bà đã được một ngôi nhà chắc chắn để ở.
Cái nhà để mà tránh mưa tránh bão, mùa mưa bẩn đi tôi cũng sợ vì có cái chòi nữa, cũng rất mừng và cảm ơn nhà nước. Đảng Chính phủ quan tâm cho được.
Đến như là hôm nay tôi vẫn.
chúc cơ sở hoàn thành và công dân nhà của cafe arrangeene được công sách trong doanh nghiệp của quốc hội mitsubishi cho được ch kar
Của Chính phủ về chính sách.
Ngoài ra còn được vay.
Tối đa 15 triệu đồng với lãi suất 3% một năm với thời hạn 10 năm để xây nhà.